Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Các giải pháp cứu trợ cho người dân là thực sự cần thiết.
Giống như cây ATM gạo trong đợt dịch Covid-19 tháng 3 năm 2020.
Thì lần này ngày 6 tháng 8, một ATM khẩu trang miễn phí khai trương kịp thời.
Để hỗ trợ cho người dân thành phố Hồ Chí Minh phòng chống Covid.
10 giờ sáng ngày 6 tháng 8, cây ATM khẩu trang đầu tiên ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chính thức hoạt động tại số 204B đường Vườn Lài, quận Tân Phú.
Để phục vụ người dân. Khi người dân đứng nhìn vào camera có gắn tại cây ATM này.
Sẽ nhận diện khuôn mặt.
Khi ấn nút, khẩu trang sẽ chạy ra một khe bên dưới để người nhận dễ lấy.
Những lúc tâm điểm dịch thì mua khẩu trang cũng rất khó khăn.
Khi mình đi ngang mình thấy cái chỗ này có cây ATM khẩu trang mình rất vui.
Có thể mình nói bạn bè hoặc ai khó khăn ra nhận.
Chủ doanh nghiệp đầu tư ATM này đã vận động được 8.000 khẩu trang phục vụ người dân.
Và đang kêu gọi mạnh thường quân chung tay để thêm nhiều người dân được nhận khẩu trang miễn phí trong mùa dịch.
ATM phát khẩu trang miễn phí, luôn bảo đảm khoảng cách an toàn tối thiểu 2 mét giữa mỗi người đến nhận.
Tránh lây lan dịch bệnh.
Trước khi vào nhấn nút lấy khẩu trang, người dân phải rửa tay bằng nước diệt khuẩn để sẵn phía trước.
Mỗi một ngày thì mình dự kiến là sẽ phát vào ở điểm này, quận Tân Phú.
Dự kiến là phát vào thứ năm hàng tuần từ khoảng 10 giờ sáng đến 4 giờ chiều.
Vào những ngày khác thì mình sẽ dự định là cho các quận khác để mượn máy để sử dụng.
Mình mong muốn là sẽ phát được khoảng 10.000 đến 20.000 khẩu trang một ngày.
Trong đợt dịch Covid lần trước, doanh nghiệp này phát minh cây ATM gạo đã giúp nhiều người dân khó khăn.
Việc làm lan tỏa khắp các tỉnh thành trên cả nước, thậm chí cả nước ngoài.
Qua đó nhiều người dân cũng đã đồng lòng ủng hộ.
Giúp đỡ nhau vượt qua những ngày khó khăn do dịch bệnh COVID-19.